Thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã cướp đi sinh mạng của gần 2 vạn người.
Công tác cứu hộ cứu nạn đang gặp rất nhiều khó khăn.
3 ngày sau thảm họa, dưới đống đổ nát vẫn còn rất nhiều người bị mắc kẹt.
Hiện cộng đồng thế giới đều đang có những động thái để hỗ trợ các nước gặp nạn.
Và trong nỗ lực chung đó thì Bộ Công an Việt Nam đã cử 24 chiến sĩ và nhân viên y tế tham gia công tác cứu hộ.
Tối qua, đoàn công tác đã lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam nhận nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Là những cán bộ chiến sĩ được đào tạo chính quy, tinh nhuệ, có tinh thần trách nhiệm cao với công việc, sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Sự tham gia của đội cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ nhằm đóng góp chia sẻ một phần sức lực của đất nước Việt Nam.
Đối với những khó khăn mà nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt.
Đồng thời đây là một việc làm thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước ta.
Với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức.
Và duy trì môi trường hòa bình ổn định vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.